Sở Du lịch Tp Hcm vừa có báo cáo gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về hỗ trợ các doanh nghiệp du lịch bị ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Đến thời điểm này đã có khoảng 90 95% doanh nghiệp lữ hành đã tạm ngưng hoạt động, chỉ một số ít doanh nghiệp còn hoạt động để xử lý công nợ đối với đối tác khách hàng.
Nhân viên phải luân phiên chia ca làm việc trực tuyến tại nhà hoặc nghỉ không lương đến khi hết dịch.
Công suất phòng ở các khách sạn hiện giảm 91,5% so với cùng kỳ, số lượng lao động giảm 61% từ nghỉ không lương hoặc ngừng việc.
Sở Du lịch thành phố đã đưa ra hai kịch bản hỗ trợ doanh nghiệp trong thời gian tới, tiếp tục triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa nếu như dịch bệnh được khống chế trong tháng 9 năm 2000.
Trong trường hợp dịch bệnh còn kéo dài đến hết quý 4 năm 2020, bên cạnh các nhóm giải pháp trên, thành phố sẽ tập trung nhóm giải pháp tái cơ cấu, đào tạo lại nguồn nhân lực trong ngành, hỗ trợ doanh nghiệp tái cơ cấu.
Cùng với đó, kiến nghị chính phủ tiếp tục tạo điều kiện cho các doanh nghiệp du lịch tiếp cận được các gói hỗ trợ, các biện pháp hỗ trợ về thuế, giảm tiền điện, nước, phí dịch vụ Internet.